Trong đó thì có 1.866 lượt phương tiện không cho vào thành phố, 1.120 lượt phương tiện không cho ra ngoài thành phố.
Bên cạnh việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành nghiêm chỉ thị của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an thủ đô đã phát hiện, lập hồ sơ, tham mưu chính quyền các cấp xử phạt vi phạm công tác phòng chống dịch đối với 65 trường hợp.
Có 20 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng, một cơ sở vi phạm, 44 trường hợp có hành vi vi phạm khác.
Hai đối tượng Huỳnh Trung Khánh và Trần Ngọc Hoài cùng trú tại huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định vừa bị cảnh sát phòng chống ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Phối hợp với công an địa phương bắt quả tang đang sử dụng trái phép chất ma túy khi tiến hành kiểm tra nhà nghỉ trên địa bàn khu vực 8, phường Trần Quang Diệu.
Qua test nhanh, hai đối tượng Khánh và Hoài dương tính với chất ma túy. Kiểm tra trong người Hoài, cơ quan công an thu giữ một gói ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Trước đó, Trần Ngọc Hoài đã bị công an huyện Tuy Phước bắt quả tang cũng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đang cho tại ngoại chờ xử lý.
Thì đối tượng tiếp tục thuê nhà nghỉ để sử dụng ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã bắt tạm giam đối tượng Hoài để xử lý theo quy định pháp luật.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Thu Tâm và Nguyễn Thị Tố Nga.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mục đích vụ lợi bất chính, Tâm, Nga và Trần Thu Hà đã bị khởi tố trước đó, đã cùng nhau cấu kết cho Đào Thị Như Lệ vay tiền nhiều lần với khoản tiền từ 14 đến 16 đến 46,5 tỷ đồng.
Lãi suất 1% một ngày trên số tiền cho vay, tương ứng 365% một năm.
Qua điều tra xác định, Tâm đã thu lợi bất chính số tiền hơn 4,9 tỷ đồng.
Hà thu lợi bất chính trên 462 triệu đồng.
Nga thu lợi bất chính hơn 185 triệu đồng.
Nga và Hà thu lợi bất chính chung số tiền trên 123 triệu đồng.
Cũng liên quan tới vụ việc này, cơ quan điều tra đã khởi tố 4 cá nhân lợi dụng việc bà Lệ bị vỡ nợ đã cho người này vay số tiền lời cắt cổ.
Riêng bà Đào Thị Như Lệ là bị hại trong vụ việc này cũng đã bị cơ quan điều tra khởi tố bắt tạm giam với hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội thì người dân được phép ra đường.
Một số dịch vụ được mở lại nhưng lại dẫn đến tình trạng quá tải, không đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Đây là một trong những nguy cơ khiến dịch Covid 19 có thể bùng phát bất cứ khi nào.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thật không khó để thấy các dịch vụ như sửa chữa, bảo dưỡng xe, điện thoại, máy tính, quán ăn hay các dịch vụ cắt tóc lúc nào cũng đông khách, thậm chí còn dẫn đến quá tải.
Nhiều hàng quán, người dân còn chủ quan chưa đảm bảo 5K của Bộ Y tế. Thậm chí tại một số cửa hàng còn để cho khách hàng ăn tại chỗ.
Việc này vi phạm nghiêm trọng quy tắc phòng chống dịch bệnh trong thời điểm hiện tại.
Trong những ngày này, lực lượng công an phải gồng mình để giúp người dân vừa đảm bảo kinh tế.
Vừa giữ gìn an toàn phòng chống dịch.
Sau khi nhận được chỉ thị của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc điều chỉnh trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn toàn thành phố.
Lãnh đạo công an quận Hoàn Kiếm cũng như ban chỉ huy phường Đồng Xuân đã cử lực lượng cán bộ chiến sĩ ra quân đồng loạt nhắc nhở các vi phạm trên toàn địa bàn phường.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát khu vực cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường tiến hành ký cam kết với các hộ kinh doanh trong chỉ thị.
Đã đưa ra. Tôi gặp những trường hợp cố tình vi phạm mặc dù đã nhắc nhở nhiều lần.
Nhưng vẫn cố tình có lực lượng ở bên ngoài.
Khi thấy lực lượng cảnh công an đến thì sẽ đóng cửa.
Chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Dịch nó vẫn còn nguy cơ rất cao.
Nên là người dân không nên chủ quan.
Cái việc mà thành phố vẫn chỉ đạo là.
Chỉ thị 15 có chỗ 15 cộng.
Tôi cho là cũng hợp lý và khuyên rằng người dân không đi chỉ ra ngoài khi cần thiết.
Thì cái việc mà nói là nhỡ có một ca F0 thì nó rất nguy hiểm.
Rất khó cho truy vết, rất khó cho biết ai tiếp xúc với ai.
Lúc này chúng ta cũng phải cân nhắc, để ý.
Còn nếu mà dịch nó xảy ra thì rất là nguy hiểm.
Hà Nội đang tiến dần vào cuộc sống bình thường mới.
Thế nhưng để đảm bảo không cho các nguy.
Cơ dịch bệnh bùng phát, cần có sự hợp tác hỗ trợ từ các cơ quan chức năng.
Và ý thức phòng chống dịch bệnh của mỗi người dân.
Đừng chủ quan trước những chuyển biến tích cực.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Việt Nam tiến hành song song các biện pháp chống dịch và phòng chống những thách thức an ninh phi truyền thống.
Coi đây là yêu cầu cấp thiết trong chiến lược an ninh quốc gia.
Nga xác nhận toàn bộ phi hành đoàn trên máy bay AN-26 gặp nạn đã thiệt mạng.
Không gian mạng là mạng lưới kết nối của cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin.
Bao gồm mạng viễn thông, mạng internet, mạng máy tính, hệ thống thông tin, hệ thống xử lý và điều khiển thông tin, cơ sở dữ liệu.
Là phương tiện có tốc độ truyền tải, tìm kiếm thông tin nhanh, lưu trữ thông tin lớn.
Là môi trường có tính liên kết cộng đồng, không biên giới, tính đa phương tiện, tương tác rất cao.
Là nơi con người thực hiện các hành vi xã hội không bị giới hạn bởi không gian, thời gian.
Là một bộ phận cấu thành của xã hội, bao trùm mọi mặt đời sống xã hội.
Mang lại những cơ hội, vận hội mới để các quốc gia dân tộc hợp tác và phát triển.
Tuy nhiên, không gian mạng tác động tiêu cực đối với văn hóa cộng đồng.
Do thông tin khó kiểm chứng và kiểm soát.
Làm gia tăng nguy cơ lộ lọt bí mật nhà nước.
Làm suy giảm quyền lực nhà nước và sức mạnh quốc gia.
Và đáng lo ngại hơn, không gian mạng đang là môi trường cho các tổ chức khủng bố, tội phạm hoạt động.
Là công cụ hàng đầu để các thế lực thù địch lợi dụng phá hoại về tư tưởng.
Thưa quý vị, tại Việt Nam.
Trong bối cảnh đại dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Thời gian vừa qua thì các thế lực thù địch, phần tử phản động đã triệt để lợi dụng dịch bệnh.
Như một chiêu bài để chống phá Đảng, nhà nước và xâm phạm an ninh quốc gia.
Thực tế phương thức của loại tội phạm này thì không mới.
Nhưng lợi dụng dịch bệnh để phạm tội là âm mưu hết sức thâm độc.
Làm phương hại đến an ninh quốc gia và cản trở công tác phòng chống dịch của đất nước.
Đầu tháng 9, đối tượng Bùi Văn Thuận đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam về tội tàng trữ tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 117 Bộ luật hình sự.
Đối tượng này thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải bài viết.
Hình ảnh có nội dung xâm phạm an ninh quốc gia.
Không chỉ các đối tượng như Bùi Văn Thuận, mà kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại tại Việt Nam.
Một số tổ chức lưu vong cấu kết với những phần tử phản động đã lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Dùng mọi thủ đoạn để tán phát thông tin, tuyên truyền xuyên tạc, giả mạo về dịch bệnh để chống phá nước ta.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các loại đối tượng tập trung ở ba điểm chính.
Thứ nhất là các đối tượng tìm cách phủ nhận, xuyên tạc mọi nỗ lực, kết quả thành tựu phòng chống dịch của chúng ta.
Điểm thứ hai là các đối tượng tìm cách chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc, chia rẽ lực lượng vũ trang và nhân dân.
Làm suy giảm sức mạnh của chúng ta trong phòng chống dịch.
Đồng thời tìm cách phá hoại việc các doanh nghiệp, kiều bào, quần chúng nhân dân đóng góp ủng hộ cho quỹ vaccine phòng chống Covid-19.
Và điểm thứ ba là tạo và phát tán các loại tin giả, tin xấu độc gây hoang mang dư luận, tác động tiêu cực đến tình hình an ninh trật tự.
Các hoạt động trên đã làm xấu đi hình ảnh, uy tín, vị thế.
Của đất nước Việt Nam, làm xói mòn lòng tin của người dân và chính quyền, làm suy yếu khối đại đoàn kết toàn dân.
Cách thức các đối tượng và tổ chức này thực hiện là sử dụng các trang mạng, blog có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Triệt để lợi dụng tính năng lan tỏa, dễ tán phát và khó kiểm soát, kiểm duyệt nội dung của các mạng xã hội như Facebook, YouTube, Zalo hay WhatsApp.
Đặc biệt, các đối tượng triệt để sử dụng tính năng bình luận, chia sẻ và phát trực tiếp.
Để tán phát rộng rãi, số lượng tiếp cận thông tin cùng lúc rất lớn.
Thông qua đó để tuyên truyền thông tin xuyên tạc, chống Đảng, nhà nước liên quan việc phòng chống dịch bệnh COVID-19. Xuyên tạc.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước đối với công tác phòng chống dịch bệnh là hoàn toàn không có căn cứ.
Nó chỉ là một cái thủ đoạn để suy diễn, để xuyên tạc nhằm thực hiện những cái mục tiêu đen tối mà họ đưa ra.
Đó là tìm mọi cách chống đối thể chế chính trị, chính quyền nhân dân trong hoạt động của mình.
Những đối tượng này xuyên tạc về hầu hết các nội dung liên quan đến dịch COVID-19, số lượng người, địa phương bị nhiễm hay tử vong.
Xuyên tạc các hoạt động lực lượng công an khi tham gia hỗ trợ chống dịch.
Vu cáo việc Bộ Công an quy định người dân khai báo quét mã di biến động dân cư là không cần thiết, lãng phí và làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ở các chốt kiểm soát dịch.
Thậm chí còn cắt ghép.
Dàn dựng lên những câu chuyện, thông tin, hình ảnh giả mạo, sai sự thật về lực lượng phòng chống dịch.
Đặc biệt, một số tổ chức như Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Voice, PPSOS, đối tượng chống đối trong và ngoài nước.
Đã tổ chức cuộc thăm dò ý kiến kêu gọi tạm dừng các phương tiện công cộng, trường học, dự trữ lương thực, thực phẩm.
Nó tác động một cái rất lớn đến tâm lý người dân.

Lo lắng trước cái diễn biến của dịch bệnh và sâu xa nữa để nó làm là gây mất niềm tin người dân vào sự lãnh đạo của Đảng và sự điều hành chính trị chính phủ.
Và cũng như đồng chí nói vừa rồi, nó để là nó phá vỡ khối đại đoàn kết toàn dân tộc mình.
Khi chúng ta đang đoàn kết như vậy, chung tay chung sức như vậy, theo tôi hết sức nham hiểm, hết sức xảo quyệt.
Thực tế, việc sử dụng các thông tin xuyên tạc nhằm mục đích kích động, chia rẽ, chống phá, đi ngược quan điểm chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước.
Và lợi ích của nhân dân là một phương thức không mới của loại tội phạm này.
Tuy nhiên, những thông tin sai sự thật như vậy sẽ trở nên nguy hiểm hơn trong bối cảnh người dân đang rất lo lắng trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vâng, nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 khi đề cập tới các nhiệm vụ tăng cường quốc phòng an ninh đã nêu rõ.
Chú trọng an ninh, an toàn là một trong những yếu tố hàng đầu trong cuộc sống của người dân.
Xác định chủ động phòng ngừa là chính, sẵn sàng ứng phó hiệu quả với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Nghị quyết cũng nhấn mạnh củng cố quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên của Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đó thì quân đội nhân dân và công an nhân dân đóng vai trò nòng cốt.
Và trong bối cảnh dịch bệnh, nghị quyết đó đã được thực hiện linh hoạt, phù hợp với tình hình thực tế.
Những hành vi lợi dụng dịch COVID-19 để chống phá nhà nước, xâm phạm an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Bị xử lý triệt đề và nghiêm khắc.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, nắm sát diễn biến tình hình, xác minh, làm rõ các trường hợp chống phá, xuyên tạc, kích động.
Để đấu tranh ngăn chặn từ xa, từ sớm.
Đồng thời, phối hợp các nhà cung cấp dịch vụ.
Gỡ bỏ các thông tin sai sự thật, đập tan âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Tuy nhiên, trong cuộc đấu tranh với các thế lực thù địch để bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Thì sự cảnh giác, tỉnh táo, lựa chọn thông tin của người dân cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng.
Chúng tôi rất là mong muốn nhân dân hãy bình tĩnh, tỉnh táo và tin tưởng.
Chúng ta hãy cập nhật thông tin từ những cái nguồn chính thống.
Và hết sức thận trọng khi mà chúng ta tiếp cận, chia sẻ thông tin trên không gian mạng.
Tuyệt đối không được tham gia bình luận, chia sẻ những thông tin bịa đặt, sai lệch, xuyên tạc.
Thực ra không khó để nhìn nhận mưu đồ của những đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Nhằm phá hoại an ninh quốc gia, xuyên tạc để chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Cản trở công tác chống dịch của cả nước.
Điều quan trọng nhất là người dân.
Các thông tin trên mạng xã hội cần nâng cao cảnh giác trước những thông tin thất thiệt mang tính kích động, gây hoang mang dư luận.
Có biện pháp tự bảo vệ mình trước những thông tin xấu độc.
Chúng ta nên tập thói quen chỉ tham khảo thông tin từ những nguồn thông tin chính thống.
Thứ hai là mỗi người dân cần nâng cao kỹ năng nhận biết các loại thông tin xấu độc, thông tin giả trên không gian mạng.
Theo tôi là việc nhận diện và có cách ứng xử phù hợp với các nội dung thông tin này là rất quan trọng và cần thiết.
Và thứ ba là chúng ta cần tuyệt đối tin tưởng vào công tác phòng chống dịch của Đảng và Nhà nước.
Sự hướng dẫn về chuyên môn của các lực lượng chức năng.
Đây, theo tôi chính là cái liều kháng sinh tốt nhất đối với chúng ta trước các thủ đoạn tuyên truyền xuyên tạc của các thế lực thù địch và các loại đối tượng hiện nay.
Có thể coi quá trình cả nước phòng chống dịch COVID-19 là một cuộc tổng diễn tập toàn diện mang tính quốc gia.
Để lại những bài học kinh nghiệm sâu sắc khi đối mặt với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống. Trong.
Đó, đảm bảo an ninh quốc gia trên không gian mạng là một mặt trận quan trọng.
Và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Nâng cao nhận thức, tinh thần cảnh giác, trách nhiệm của người dân và toàn xã hội đối với các vấn đề liên quan an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
tiêm bão khẩn cấp
Sau đây là tin bão khẩn cấp.
Cơn bão số 6.
Hồi 19.
Giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 109,3 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực Thừa Thiên Huế đến.
Quảng Ngãi và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 24 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 107,9 độ Kinh Đông trên đất liền khu vực từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 12 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên từ vị tuyến 12 đến 17,0 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Do ảnh hưởng của bão số 6, trạm đảo Lý Sơn Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Trong 12 giờ qua, từ 7 giờ đến 19 giờ, bão đã gây mưa rất to ở khu vực từ Quảng Trị đến Bình Định với tổng lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 170 mm.
Các tỉnh Kon Tum, Gia Lai phổ biến từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 80 mm.
Trước diễn biến phức tạp của bão thì chiều nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã chủ trì họp khẩn để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Cuộc họp được kết nối trực tuyến với các điểm cầu Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, cơn bão số 6 có hướng di chuyển khá đặc biệt vì hình thành từ áp thấp nhiệt đới ngay trên Biển Đông.
Và di chuyển vào đất liền rất nhanh. Vì vậy, các địa phương cần phải bám sát tình hình, đặc biệt đề phòng gió mạnh và mưa lớn trên đất liền.
Đồng thời chủ động xây dựng phương án phòng chống lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.